Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển thuốc lá nhập lậu với số lượng lớn.
Trong lúc làm nhiệm vụ, cơ quan chức năng yêu cầu xe tải mang biển kiểm soát 15C 33802 dừng lại để kiểm tra.
Qua kiểm tra, phát hiện trên cabin và phía sau thùng xe có 25 gói thuốc lá nhập ngoại nhãn hiệu 555.
Lái xe Trần Danh Lợi sinh năm 1990, trú tại xã Đại Lai, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.